Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử 15 bị cáo cùng trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi tụ tập dùng hung khí nguy hiểm để giết người.
Theo cáo trạng, để giải quyết mâu thuẫn với Quốc Hưng không rõ lai lịch.
Đặng Văn Nhật Hoàng, 17 tuổi, trú tại quận Sơn Trà đã rủ 14 người chuẩn bị hung khí đi đánh nhau.
Tại khu vực quận Liên Triều.
Dạng sáng ngày 20 tháng 8 năm 2022, 15 bị cáo đã điều khiển xe máy.
Dùng dao phóng lợn, ba chỉa, dao tự chế, vỏ chai thủy tinh, ném, đánh, chém vào hai bị hại đang đi trên đường.
Hậu quả anh Trần Danh Quyền thương tích 11%, Trương Quốc Công thương tích 13%.
Và cả hai đều có thương tích nặng ở vùng đầu, dễ dẫn đến tử vong.
Hành vi của các bị cáo thực hiện quyết liệt, thể hiện tính côn đồ hung hãn.
Khi các bị hại đã ngã xuống và nằm bất tỉnh nhưng vẫn xông vào đánh chém.
Liên tục muốn tước đoạt mạng sống của người khác.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đặng Văn Nhật Hoàng 3 năm 6 tháng tù.
Và 14 bị cáo mức án từ 2 năm đến 7 năm tù cùng về tội giết người.